Che chắn và quan trọng hơn nữa là chúng ta lên kế hoạch cung đường di chuyển vì khả năng là ngập úng tại các tuyến phố ở đô thị là rất cao.